Xin kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn.
Bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, sử dụng hung khí để gây thương tích khiến cho một nạn nhân tử vong.
Đối tượng Phạm Quốc Thắng, 23 tuổi, trú tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long tạm giữ về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 13 tháng 5.
Phạm Tấn Tài, 33 tuổi, bị câm điếc bẩm sinh, đã lấy mảnh lu vỡ.
Ném vào nhóm của Thắng đang ngồi nhậu rồi bỏ đi.
Tài tiếp tục quay lại cầm theo một đoạn sắt xông vào đánh Thắng cùng với nhóm bạn.
Thắng bỏ chạy vào nhà bếp, Tài đuổi theo và đánh tới tấp vào người Thắng.
Trong lúc giằng co, Thắng đã lấy dao đâm nhiều nhát về phía Tài.
Trúng vào ngực và lưng của Tài.
Tài được người dân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Thắng đã lên xe của một người bạn để chạy trốn.
Trên đường đi, Thắng ném con dao xuống sông.
Biết không thể trốn thoát, Thắng đã đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.
Cũng với hành vi giết người.
Đối tượng Nguyễn Văn Dư, 18 tuổi, trú tại Tiền Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Vào khoảng 20 h ngày 14 tháng 5.
Nguyễn Văn Dư, Đoàn Văn Đức và hai người bạn ở cùng phòng tổ chức nhậu.
Tại phường An Phú, thị xã Thuận An.
Trong lúc nhậu giữa Dư và Đức đã xảy ra mâu thuẫn về việc.
Dư cho rằng Đức đã giấu chứng minh nhân dân của mình.
Tuy nhiên cả hai đã được mọi người can ngăn nên hòa giải.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, anh họ của Đức là Bùi Văn Dũng.
Tiếp tục tranh cãi với Dư về mâu thuẫn nói trên.
Do đã uống rượu trước đó, trong lúc cãi nhau.
Hai bên xảy ra xô xát, Dư đã cầm một con dao bấm.
Phóng trúng vào ngực của Dũng.
Hậu quả Dũng tử vong do vết thương quá nặng.
Từng có tiền án về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Gây dối trật tự công cộng và hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
nguyễn văn vang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Lại có hành vi gây thương tích cho người khác.
Sáng ngày 15 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Vang.
trước đó vào chiều ngày mười chín tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Trong lúc nhậu cùng với Huỳnh Thiện Lâm và nhóm bạn.
Thì giữa Vang và Lâm xảy ra mâu thuẫn.
Vang cầm mảnh vỡ kề vào cổ của Lâm đòi cắt.
Trong lúc giằng co, mảnh chém đã cứa vào cổ và tay Lâm gây thương tích.
Thì được mọi người can ngăn, Lâm chạy đến trình báo công an phường Vĩnh Mỹ.
Trong lúc làm việc tại công an phường, Vang tiếp tục dùng tay đấm vào mặt Lâm gây thương tích.
Thì được lực lượng công an phường khống chế đưa ra ngoài.
Vang la lối chửi thề tiếp tục đòi đánh Lâm rồi bỏ đi.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật do vang gây ra đối với Lâm là 4%.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Giàng Thị Vế.
Sinh năm 1987, trú tại thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bánh heroin và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vào khoảng đầu giờ chiều ngày 15 tháng 5.
Vế nhận được điện thoại của một người đàn ông đề nghị vận chuyển thuê hai bánh ma túy nói trên.
Đến điểm hẹn với khách mua, nếu giao dịch thành công với giá bán 140 triệu đồng một bánh.
Vế sẽ nhận được tiền công là 20 triệu đồng.
Sau khi nhận được hai bánh ma túy từ người đàn ông.
Vế cất trong một chiếc túi sách nhỏ rồi đi đến điểm hẹn tại thành phố Lào Cai.
Khi đi đến địa phận xã Bàn Cầm, Vế đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thực hiện hàng loạt các vụ lừa đảo thương lái thu mua lúa chiếm đoạt số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Nhóm đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo gồm Lê Văn Dưỡng.
Trú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Trương Hoàng Diệu và Phạm Anh Thương cùng chú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận dùng tên giả tiếp cận với những thương lái có nhu cầu thu mua lúa.
Tại tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng, Hậu Giang.
Sau đó giả làm cò thu mua lúa của các hộ dân.
Rồi ký hợp đồng với thương lái nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cục Hải quan thành phố Hải Phòng vừa phát hiện 8,3 tấn vẩy TT nhập lậu tại cảng Vip Green Hải Phòng.
Số lượng vẩy tê tê nhập lậu bị phát hiện lớn nhất từ trước đến nay.
Trước đó, Cục Hải quan của thành phố phối hợp với đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan mở một container loại 20 feet có biểu hiện nghi vấn.
Đây là container do lô hàng nhập từ châu Phi về của cảng Vip Green ngày 22 tháng 3.
Sau khi mở container, cơ quan chức năng đã phát hiện 310 bao chứa vẩy tê tê với trọng lượng 8,3 tấn.
Số vẩy tê tê này được ngụy trang bằng
một trăm hai mươi bao chứa hạt muồng
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.